Số liệu của Bộ Tài chính Ukraine cho thấy trong năm 2023, nước này phải trả khoản nợ công lên tới 17,9 tỷ đô la Mỹ.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh nền kinh tế Ukraine đã sụt giảm 30,4% trong năm 2022 sau khi cơ sở hạ tầng tại nhiều thành phố bị phá hủy.
Trong số tiền trên, tổng nợ trong nước là 14,6 tỷ đô la Mỹ và khoản nợ nước ngoài là 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Khoản nợ lớn nhất mà Ukraine cần thanh toán dự kiến vào tháng 5 năm nay có giá trị là 2,78 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, nước này phải trả hai khoản nợ lớn khác, lần lượt là 2,45 tỷ đô la Mỹ trong tháng 6 và 2,29 tỷ đô la Mỹ trong tháng 11.
Vào đầu tháng 7 năm ngoái, Bộ Tài chính Đức cho biết Kiev nhiều khả năng không phải trả nợ nước ngoài cho đến cuối năm 2023 do xung đột đang diễn ra ở nước này.
Cũng trong tháng 7 năm 2022, cơ quan xếp hạng tín nhiệm S&P.
Global Rating đã hạ 3 bậc xếp hạng nợ dài hạn của Ukraine từ CCC cộng xuống CC.
Và cho rằng việc nước này thông báo chậm trả nợ có nghĩa là khả năng vỡ nợ gần như chắc chắn xảy.